Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, hiện nay chỉ có 12% tuyến xã quản lý các bệnh mãn tính phổ biến.
Còn lại đa số các bệnh mãn tính được chẩn đoán và điều trị ở tuyến trên.
Khoảng trống y tế dự phòng ở tuyến cơ sở đang tạo ra sự mất cân đối trong công tác chăm sóc sức khỏe người dân.
Bộ Y tế và các tổ chức quốc tế đang cùng phối hợp nâng cao chất lượng y tế tuyến cơ sở để giải quyết vấn đề này.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, tăng huyết áp và đái tháo đường là hai nguyên nhân quan trọng của bệnh tim mạch.
Và chịu trách nhiệm cho 1/3 số ca tử vong ở Việt Nam hàng năm.
Hiện tại mới chỉ có 13,6% bệnh nhân tăng huyết áp.
28,9% bệnh nhân đái tháo đường được phát hiện và quản lý.
Vẫn còn gần 57% bệnh nhân tăng huyết áp và gần 69% bệnh nhân đái tháo đường chưa được phát hiện.
Có một khoảng trống điều trị rất lớn với bệnh tăng huyết áp và đái tháo đường ở Việt Nam.
Chỉ có 1 trong 8 bệnh nhân tăng huyết áp và ít hơn 1 trong 3 bệnh nhân đái tháo đường.
Đang nhận được dịch vụ quản lý bệnh tại các cơ sở y tế.
Một lý do quan trọng cho khoảng trống điều trị lớn của bệnh.
Tăng huyết áp và đái tháo đường là dịch vụ hầu như không có sẵn tại các trạm y tế xã.
Trong khi đó, tiêu thụ muối trung bình của người Việt Nam cao gần gấp khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đó là nguyên nhân rất quan trọng dẫn đến tăng huyết áp.
Các tổ chức quốc tế đánh giá cao những cam kết mạnh mẽ và nỗ lực của chính phủ Việt Nam để giải quyết vấn đề này.
Nghị quyết 20 của Trung ương Đảng đã đặt ra mục tiêu đến năm 2025.
95% trạm y tế xã sẽ quản lý các bệnh không lây nhiễm.
Tăng huyết áp, đái tháo đường và con số này sẽ tăng tới 100% vào năm 2030.
Vấn đề đặt ra là những cam kết đó cần được chuyển đổi thành hành động.
Hiện tại các bệnh không lây nhiễm chủ yếu được chẩn đoán điều trị tại tuyến trên.
các tổ chức quốc tế đánh giá cao những cam kết mạnh mẽ và nỗ lực của chính phủ việt nam để giải quyết vấn đề này
Đào tạo nâng cao năng lực cho cán bộ y tế, đã có 90 giảng viên tuyến quốc gia và gần 300 giảng viên tuyến tỉnh được đào tạo.
Với sự hỗ trợ của Resolve to Save Lives thông qua tổ chức thế giới thì có cái hỗ trợ cầm tay chỉ việc cho các xã.
Chúng tôi đang dự tính là mỗi một xã, một huyện, là một tỉnh thì sẽ hỗ trợ cho một cái xã để làm theo cái hình thức cầm tay chỉ việc.
Làm sao cho trạm y tế người ta có đủ cái năng lực để người ta tự tin với công việc.
Dự phòng và quản lý tăng huyết áp và tiểu đường ở cơ sở.
Thế thì tuyến tỉnh có khả năng là khoảng 1 đến một lần hoặc hai lần một tháng xuống trạm y tế.
Thế còn tuyến huyện thì có độ 2 lần một tháng.
Từ năm 2016 đến năm 2018, tỉnh Hà Nam đã mở rộng mô hình này tại 66 trên 116 xã.
Riêng bệnh tăng huyết áp quản lý và điều trị tại tuyến xã được 100 người một xã.
Ước tính 10 xã duy trì được chất lượng khám chữa bệnh.
Có thể giảm được 1.000 người chuyển lên tuyến trên điều trị. Qua triển khai cái mô hình này, trước là nâng cao được cái năng lực cho trạm y tế, thế rồi đảm bảo.
Cho người bệnh tại cộng đồng. Thế thì qua đó thì người dân đã tin tưởng và đến với các cơ sở y tế và làm giảm tải của tuyến trên. Thế và người dân thì tin tưởng và tích cực đến với trạm y tế nhiều hơn. Ông Đỗ Tuấn Dị bị tăng huyết áp nhiều năm nay.
Ông kiên trì đến trạm xá gần nhà thăm khám và điều trị bệnh.
Sau nhiều năm chứng kiến sự đổi thay của trạm xá về cơ sở vật chất.
Chất lượng khám chữa bệnh và tinh thần thái độ phục vụ của nhân viên y tế.
Ông ngày càng tin tưởng về chính sách của Đảng và Nhà nước là đầu tư nâng cao chất lượng dịch vụ y tế tuyến cơ sở.
Hướng tới trong tương lai sẽ không còn ai mắc bệnh mãn tính phải lên tuyến trên điều trị.
Những người bệnh nhân đi khám điều trị cái bệnh huyết áp cao, hàng tháng ra đây lấy thuốc cùng với các bệnh nhân ở đây, quan sát ra nói thì rất là tốt.
Chúng tôi cảm thấy rất thoải mái và hài lòng và đồng thời mong muốn làm sao là tình cảm.
Ngành y, nhất là cơ sở xã này đã quan tâm rồi thì quan tâm hơn nữa, tức là tình cảm, nhiệt tình, trách nhiệm, đoàn kết.
Và đồng thời là làm theo những cái lời Bác Hồ dạy, lương y như từ mẫu.
Ngoài việc thăm khám cho bệnh nhân đến trạm xá, các y bác sĩ của trạm cũng quản lý mặt bệnh theo định kỳ ngay tại nhà bệnh nhân.
Ông Đỗ Quang Đạt mắc bệnh tiểu đường và cao huyết áp từ năm 2009.
Ông vất vả ngược xuôi khám bệnh từ bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến huyện, đến năm 2018, ông mới yên tâm về lấy thuốc ở trạm xá gần nhà.
Việc điều trị của ông đã thuận lợi nhiều hơn trước.
Thì là được lấy thuốc ở trạm xá xã thì nó thuận tiện hơn, đỡ phải đi lại.
Thuốc thang thì lấy trạm xá thì nó cũng như ở huyện thôi.
Thỉnh thoảng nhân viên y tế cũng đến hỏi thăm, thế rồi hàng tháng tôi cũng vẫn ra lấy thuốc.
Khi mình cảm thấy sức khỏe nó yếu ấy, tôi lại ra đo huyết áp hàng tháng.
Sáng nào cũng ra đó.
Huyết áp ở trạm xá.
Các nhân viên y tế hướng dẫn ông quản lý chỉ số huyết áp, tiểu đường.
Đo huyết áp hai lần cách nhau 2 phút, cộng trung bình ra chỉ số huyết áp thực tế.
Chỉ số huyết áp đạt yêu cầu là dưới 130 trên 85.
Chỉ số vòng eo đối với nam là dưới 90 cm, với nữ là dưới 80 cm.
Chỉ số vòng eo hiện tại của ông Đạo là 91 cm.
Đây là một trong những biểu hiện của người bị bệnh.
Theo lời khuyên của trạm trưởng trạm y tế xã, ông nên tập ăn nhạt.
Giảm bớt lượng muối.
Trong bữa ăn hàng ngày để kiểm soát bệnh ngày một tốt hơn.
Tiêu thụ muối quá nhiều là yếu tố nguy cơ rất cao đối với bệnh tăng huyết áp.
Theo khảo sát của Tổ chức Y tế Thế giới, lượng tiêu thụ muối trung bình của người Việt Nam.
Ước tính là 9,4 gram, gần gấp đôi mức khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới là dưới 5 gram một người một ngày.
Nhân viên trạm y tế đến thì cũng phổ biến là ăn nhạt.
Thế và tôi cũng thường xuyên là nấu nướng, là gia đình nấu nướng cho ăn uống là ăn nhạt.
Thế cho nên là mới lại tập thể dục.
Thường xuyên cơ thể mới lại cảm thấy nó thoải mái hơn.
Xã Đại Cương có 7.000 dân.
2 năm gần đây, xã triển khai mô hình quản lý bệnh mãn tính tại trạm y tế xã.
Có bác sĩ tuyến trên về đào tạo, hướng dẫn đồng nghiệp cách thăm khám bệnh.
Cách quản lý thuốc điều trị bệnh mãn tính, chỉ định và hướng dẫn bệnh nhân sử dụng thuốc.
Sau một thời gian cầm tay chỉ việc, đơn vị này đã quản lý được 70% bệnh nhân tăng huyết áp.
Bệnh nhân đái tháo đường.
Ngoài chương trình tập huấn ra, chúng tôi còn được cán bộ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Cũng như cán bộ của trung tâm y tế Kim Bảng về tận nơi để cầm tay chỉ việc.
Đem lại hiệu quả rất là to lớn và hơn nữa là có lợi ích rất lớn đối với chúng tôi.
Chúng tôi có kỹ năng về điều trị chuyên khoa và có thêm trình độ để nâng cao kiến thức.
Để phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.
Tuy nhiên vẫn còn khó khăn với các nhân viên y tế nơi đây.
Đó là lượng bệnh nhân đến trạm xá thăm khám chủ yếu là người cao tuổi.
Từ 55 đến 80 tuổi.
Còn khoảng 3 đến 30% bệnh nhân còn lại từ 40 tuổi trở lên khó quản lý.
Do đây là đối tượng đang trong tuổi lao động.
Để quản lý và điều trị nhóm bệnh nhân này, rất cần sự hỗ trợ của các đoàn thể xã hội ở thôn xóm.
Các đối tượng này còn mải đi làm ăn rồi là họ vẫn biết là họ có bệnh.
Nhưng mà họ không đến để theo dõi quản lý.
Họ có chăng khi nào bệnh nó phát lên thì họ lại điều trị.
Thì kiểu như là điều trị trong giai đoạn cấp thôi.
Sau đó là họ không đến quản lý tại trạm y tế.
Cần phải tăng cường cái nhận thức của người dân.
Để làm sao người ta biết được dự phòng nguy cơ.
Cũng như là phát hiện sớm để chủ động đến trạm y tế xã.
Và một cái thói quen nữa là cần phải khi bị bệnh rồi.
Thì đây là những bệnh cần phải điều trị lâu dài.
Cho nên là phải tuân thủ điều trị, không được bỏ.
Thế chính vì thế cho nên là vừa gọi là thay đổi hành vi lối sống.
Vừa tuân thủ điều trị thì hiệu quả mới tốt.
Một mặt, trạm y tế xã nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Bằng hình thức cầm tay chỉ việc.
Mặt khác, cán bộ y tế phối hợp với các đoàn thể xã hội.
Như hội phụ nữ, hội cựu chiến binh, hội nông dân.
Tham gia truyền thông, nâng cao nhận thức trong cộng đồng.
Đảm bảo mọi người dân đều được phát hiện.
Dự phòng và điều trị các bệnh mãn tính ngay tại tuyến xã.
Để phòng tránh các bệnh mãn tính như tăng huyết áp, đái tháo đường.
Người dân nên thực hiện lối sống lành mạnh.
Bảo đảm dinh dưỡng hợp lý, giảm lượng muối ăn hàng ngày.
Hoạt động thể lực thường xuyên, không hút thuốc, hạn chế sử dụng rượu bia.
Người dân nên đến cơ sở y tế nếu nghĩ rằng mình đang bị tăng huyết áp.
Hay đái tháo đường và kiên trì tuân thủ việc điều trị thường xuyên.
Theo lời khuyên của bác sĩ để bảo vệ sức khỏe của chính mình.
Thưa quý vị, Tổ chức Y tế Thế giới và Quỹ Resolve.
Đang hỗ trợ đào tạo nâng cao năng lực phát triển sớm.
Và quản lý các bệnh mãn tính cho trạm y tế xã của 11 tỉnh thành.
Trong thời gian tới, sẽ có thêm 10 tỉnh thành nữa được hỗ trợ.
Hy vọng mô hình này sẽ được nhân rộng ra 12.000 trạm y tế trên cả nước.
Giúp người dân yên tâm điều trị tại địa phương, giảm gánh nặng điều trị cho tuyến trên.
Quý vị vừa theo dõi chương trình Điểm tựa tương lai. Xin kính chào và hẹn gặp lại.